Được sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về tổ chức chính quyền đô thị tại tp Hcm với tỷ lệ 87,14% các đại biểu tán thành.
Nghị quyết về tổ chức chính quyền đô thị tại tp hcm quy định.
Chính quyền địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh gồm có Hội đồng Nhân dân thành phố và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chính quyền địa phương ở quận tại tp Hcm là Ủy ban nhân dân quận.
Ủy ban nhân dân quận là cơ quan hành chính nhà nước ở quận.
Thực hiện các nhiệm vụ quyền hạn theo quy định của nghị quyết này.
Và theo phân cấp, ủy quyền của Ủy ban nhân dân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Chính quyền địa phương ở phường tại tp hcm là Ủy ban nhân dân phường.
Ủy ban nhân dân phường là cơ quan hành chính nhà nước ở phường.
Thực hiện các nhiệm vụ quyền hạn theo quy định của nghị định này.
Và theo phân cấp ủy quyền của Ủy ban nhân dân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp trên theo quy định.
Việc tổ chức chính quyền địa phương ở các đơn vị hành chính khác của thành phố Hồ Chí Minh.
Được thực hiện theo quy định của luật tổ chức chính quyền địa phương.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.